Mà đưa vào để có tác dụng tăng cường cái tác dụng chữa bệnh, giảm đi những cái tác dụng mà không có tác dụng chữa bệnh.
Do đó là cái vai trò dùng dược liệu sạch, dùng dược liệu đúng nguồn gốc, dùng dược liệu được bào chế một cách đúng khoa học.
Trong y học thì đó là một cái vai trò rất là quan trọng.
Và đặc biệt dùng đúng liều, đúng phương pháp thì mới đem lại hiệu quả chữa bệnh cao được.
Còn nếu bệnh nhân, người bệnh tự làm nhiều khi có thể là không đáp ứng được cái gọi là có kết quả như mình mong muốn.
Dạ vâng ạ, đúng là tất nhiên thì khi một ai đó bán sản phẩm của mình thì cũng đều cố gắng mang ra những cái lời quảng cáo gọi là tốt nhất cho sản phẩm.
Nhưng rõ ràng là chúng tôi luôn luôn khuyên tất cả quý vị, khuyên khuyên tất cả những người dân.
Khi chúng ta lựa chọn sản phẩm nào đó thì chúng ta hãy lựa chọn những nhà cung cấp. Những.